Diện mạo thủ đô đã thay đổi mạnh mẽ sau 10 năm mở rộng địa giới hành chính.
Đó là ý kiến được nhiều đại biểu đưa ra tại hội thảo tham gia ý kiến vào báo cáo tổng kết 10 năm.
Triển khai nghị quyết số 15 của Quốc hội về điều chỉnh địa giới hành chính của thành phố Hà Nội.
Tổ chức vào sáng nay, ngày 2 tháng 5.
Qua thảo luận, nhiều đại biểu đánh giá việc mở rộng địa giới hành chính đã tạo nhiều thuận lợi cho thủ đô.
Sau 10 năm mở rộng địa giới hành chính, tốc độ phát triển kinh tế của Hà Nội ổn định ở mức cao.
Khu vực nông thôn có nhiều thay đổi, văn hóa xã hội có nhiều tiến bộ, an ninh trật tự thủ đô được giữ vững.
Tuy nhiên, các đại biểu cũng thẳng thắn chỉ rõ một số tồn tại như việc hình thành nhiều khu đô thị.
Nhưng chưa có khu đô thị nào đồng bộ, góp phần giải tỏa gánh đỡ cho nội đô.
Tiếp thu ý kiến của các đại biểu, ông Nguyễn Đức Trung, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Yêu cầu cơ quan soạn thảo báo cáo cần thể hiện rõ những thuận lợi, khó khăn.
Thách thức cả trước mắt và lâu dài của thành phố Hà Nội.
Báo cáo cần khẳng định mục tiêu xây dựng và bảo vệ thủ đô với vai trò là đầu não chính trị, kinh tế, xã hội.
Đó là coi trọng phát triển văn hóa, xây dựng trung tâm khởi nghiệp, phát triển kinh tế tập trung cơ cấu ngành dịch vụ.
Đưa du lịch trở thành ngành mũi nhọn, xây dựng thành phố thông minh, xây dựng chính quyền tinh gọn, hiệu quả.